Liên quan đến vụ nổ lò hơi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh đóng tại ấp Vàm, xã Thiện Tâm, huyện Vĩnh Cửu, làm 6 người tử vong, Thượng tá Nguyễn Thành Long, trưởng phòng tham mưu Công an tỉnh Đồng Nai cho biết, Công an tỉnh đang tập trung lực lượng, khẩn trương điều.
Tra vụ việc. Đồng thời, cơ quan công an cũng đã mời làm việc đối với một số cá nhân có liên quan để phục vụ công tác điều tra. Về thông tin cơ quan công an đang tạm giữ giám đốc công ty gỗ Bình Minh, báo Đồng Nai trích dẫn nguồn tin của Thượng tá Nguyễn Thành Long cho biết, Công an tỉnh Đồng Nai không cung cấp thông tin này.
Như đã đưa tin, sau khi vụ nổ lò hơi xảy ra tại công ty gỗ Bình Minh vào sáng ngày 1 tháng 5, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo tỉnh, Công an tỉnh Đồng Nai đã huy động lực lượng vào cuộc điều tra nguyên nhân vụ xảy ra tai nạn.
Qua điều tra bước đầu, cơ quan công an xác định nguyên nhân của vụ nổ là do lỗi kỹ thuật của lò hơi.
Qua điều tra, cơ quan chức năng xác định công ty gỗ Bình Minh do ông Si, quốc tịch Trung Quốc làm giám đốc, người đại diện pháp luật.
Để phục vụ sản xuất, công ty này có lắp đặt một nồi hơi dạng ống nước mốt DZH1-1.0-M nhãn hiệu Huawang, công suất sinh hơi 1.000 kg trên một giờ ở bên ngoài, cạnh vách tôn xưởng bán thành phẩm.
Trong quá trình sử dụng, công ty phát hiện có trục trặc về mặt kỹ thuật và đã liên hệ với đơn vị cung cấp thiết bị để đến kiểm tra, bảo dưỡng.
Sửa chữa vào ngày 30 tháng 4.
Đến ngày 1 tháng 5, cán bộ kỹ thuật của công ty gỗ Bình Minh vào kiểm tra vận hành thì nồi hơi phát nổ.
Theo cơ quan công an, đây là vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng làm 6 công nhân tử vong và 5 người khác bị thương, nhà xưởng bị hư hỏng nặng.
Trước sự cố nổ lò hơi làm 5 người bị thương, 6 người tử vong xảy ra vào sáng ngày 1 tháng 5, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh, huyện Vĩnh Cửu vừa ra thông báo tạm ngừng hoạt động sản xuất, cho công nhân nghỉ việc đến hết tháng 5.
Để khắc phục hậu quả.
Trong thông báo gửi công nhân, công ty cho biết vụ nổ lò hơi là một sự việc đáng tiếc, khách quan và không lường trước được.
Thiệt hại về phía công ty cũng như những nhân viên xấu số là rất lớn, hiện chưa thể thống kê được.
Công ty xin gửi lời xin lỗi chân thành đến toàn bộ nhân viên công ty và sự việc đáng tiếc vừa qua.
Chia buồn với nạn nhân và gia đình đã phải gánh chịu hậu quả hết sức nặng nề.
Trong thời gian chờ cơ quan công an và lực lượng chức năng điều tra, công ty đã có phương án hỗ trợ.
Bồi thường cho các nạn nhân và gia đình nạn nhân.
Phía công ty hứa luôn đồng hành chia sẻ với gia đình để vượt qua khó khăn.
Lãnh đạo công ty mong toàn thể nhân viên quan tâm gửi lời chia sẻ.
An ủi động viên tới các nạn nhân và gia đình nạn nhân để họ bớt đi phần nào tăng thương.
Công ty sẽ cố gắng hết mình để vực dậy, sửa chữa cơ sở vật chất ổn định.
Để sớm đưa công ty vận hành trở lại bình thường, đảm bảo công an việc làm cho toàn thể lao động.
Trong thông báo, công ty cho biết tạm ngừng hoạt động sản xuất tới ngày 31 tháng 5.
Để giải quyết và khắc phục sự cố nổ lò hơi.
Về lương tháng 4, công ty sẽ thu xếp chi trả đầy đủ cho toàn bộ cán bộ nhân viên.
Trong thời gian ngừng hoạt động, đối với lương tháng năm.
Công ty sẽ hỗ trợ chi trả cho mỗi nhân viên một tháng lương cơ bản.
Công ty mong toàn thể công nhân sẽ đồng lòng để vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Công ty trách nhiệm hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh có khoảng 200 lao động.
Trong ngày xảy ra vụ nổ lò hơi, mặc dù là ngày nghỉ lễ.
Nhưng rất nhiều công nhân vẫn đi làm để kiếm thêm thu nhập.
Sự cố nổ lò hơi xảy ra không chỉ là nỗi đau của một số công nhân và người thân.
Mà toàn bộ lao động của công ty cũng lo sợ vào hàng loạt.
Là một trong những người bị thương, ông Hoàng Văn Kính, 46 tuổi.
Bị sức ép từ vụ nổ lò hơi hạ gục, nhiều mảnh sắt kim trên cơ thể.
Xung quanh đồng nghiệp nằm la liệt.
Ông kể, do các ngày nghỉ lễ 30 tháng 4, mùa 1 tháng 5.
Công ty vẫn hoạt động và trả lương gấp đôi nên nhiều công nhân đăng ký làm việc.
Lò hơi không hoạt động, không có hơi để dùng.
Nên gần chục công nhân leo lên lò để kiểm tra thì xảy ra nổ.
Lò hơi cao hơn 5 mét có hình trụ, vận hành bằng cách đốt củi đun nóng ở hơi nước.
Nén khí để xấy gỗ, thổi mùn cưa, sân xịt sản phẩm.
Xung quanh hệ thống lò có rất nhiều đồng hồ để kiểm tra suất.
Nằm điều trị vết thương tại Bệnh viện Đa khoa Thống nhất Đồng Nai.
Anh Đỗ Xuân Thanh, 34 tuổi, quê ở Thanh Hóa cho biết.
Vụ nổ lò hơi vào sáng ngày 1 tháng 5 tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất.
và thương mại gỗ Bình Minh, xã Thiện Tâm, huyện Vĩnh Cửu, Đồng Nai.
Anh đang làm việc ở bộ phận máy bào sản phẩm, cách bình hơi khoảng 30 mét.
Anh Thanh nhập viện trong tình trạng đa chấn thương vùng đầu mặt bụng, xây sát ra toàn thân.
Đang đứng làm việc thì nghe tiếng nổ lớn, sức ép khiến tôi gục ngã.
Lúc đó tuy bị cục ngờ dưới sàn nhưng tôi vẫn tỉnh táo.
Thắng nhìn xung quanh thì thấy nhiều đồng nghiệp nằm bất động.
Theo anh Thanh, do công ty đang cần đơn hàng cấp nên ngày nghỉ mùng 1 tháng 5.
Công ty vẫn hoạt động để trả lương gấp đôi cho nhiều công nhân.
Chính vì vậy, nhiều công nhân đã đăng ký làm việc.
Vụ tai nạn đã xảy ra khi bắt đầu ca làm việc khoảng 1 giờ đồng hồ.
Sau hơn 2 ngày được cấp cứu điều trị kịp thời nên anh Thanh hiện đã tỉnh táo.
Nhưng cơ thể vẫn đang rất đau.
Các bác sĩ chẩn đoán anh được chẩn đoán gãy đa xương sườn.
Tràn máu, tràn khí màng phổi phải, chấn thương gan, thận.
Còn công nhân Lê Văn Beo, 26 tuổi, quê ở An Giang.
Là một trong những nạn nhân có nhiều vết thương ngoài da.
Anh chỉ có thể ngồi phía sau lưng và một mảng bỏng rất lớn.
Anh Beo kể lại, thời điểm xảy ra vụ việc.
Anh đang đứng sắp xếp các tấm ván cách lò hơi khoảng 10 mét.
Vụ nổ lớn khiến anh ngã lan xuống đất, những mảnh vỡ của bình hơi.
và những dụng cụ gần đó bay văng vào người của anh.
Lúc này quần áo rách, chảy máu, đầu óc choáng váng.
Nhưng tôi không thể cử động.
Tôi nhìn thấy có nhiều người nằm trước khi bất tỉnh.
Khi mở mắt thì đã thấy mình nằm ở trong bệnh viện.
Công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh rộng hơn.
Hơn 10 m hai được chia làm ba nhà xưởng.
Xây tường gạch xung quanh, mái lập tôn, chuyên làm ván lót sàn, tủ giường, bàn ghế.
Tại các nhà xưởng lại ngăn thành các khu vực để cắt xẻ.
Tiện gia công sản phẩm và đóng gói.
Ca sáng hôm ngày 1 tháng 5 có hơn 100 công nhân làm việc.
Riêng tại khu vực gần lò hơi có hơn 42 người.
Liên quan đến vụ việc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã ký ban hành công điện số 42 gạch chéo cd gạch ngang ttg ngày 1 tháng.
5 năm 2024 về vụ nổ lò hơi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất.
Và thương mại gỗ Bình Minh thuộc ấp Vàm, xã Thiện Tâm, huyện Vĩnh Cửu, Đồng Nai.
Công điện gửi Bộ trưởng các bộ Công an, Công thương, Thông tin và Truyền thông.
Lao động Thương binh và Xã hội, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Theo thông tin từ Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai, vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày.
1 tháng 5 năm 2024 đã xảy ra vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất.
Và thương mại gỗ Bình Minh thuộc ấp Vàm, xã Thiện Tâm, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
khiến 6 người chết và nhiều người bị thương.
Ngay khi nhận được thông tin vụ tai nạn, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã gửi lời hỏi thăm ân cần.
Chia buồn sâu sắc nhất đối với gia đình, thân nhân người bị nạn, đồng thời yêu cầu lãnh đạo tỉnh Đồng Nai.
Trực tiếp đến hiện trường để khắc phục hậu quả và thăm hỏi các gia đình nạn nhân trong vụ tai nạn. Để kịp thời khắc phục hậu quả và có biện pháp ngăn chặn các vụ tai nạn tương.
Tự, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch UBND các tỉnh Đồng Nai cần phải khẩn trương tổ chức thăm hỏi chú đáo.
Kịp thời hỗ trợ động viên gia đình và làm các thủ tục liên quan đến nạn nhân tử vong.
Thăm hỏi, động viên, hỗ trợ và nỗ lực cao nhất cứu chữa nạn nhân bị thương.
Đồng thời chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương làm rõ nguyên nhân, khắc phục hậu quả.
Ổn định sản xuất, điều tra làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật nếu có.
Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Lao động Thương binh Xã hội và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Trực thuộc trung ương và đơn vị liên quan chỉ đạo các doanh nghiệp giả soát quy định, tiêu chuẩn.
Quy trình sản xuất công nghiệp, vận hành lò hơi, kịp thời khắc phục những tồn tại hạn chế.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người lao động.
Chủ tịch ubnd các tỉnh thành phố chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, kịp thời phát hiện.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về quy định an toàn lao động trong hoạt động sản xuất công nghiệp trên địa bàn.
Tuyệt đối không để xảy ra trường hợp tương tự.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, các cơ quan báo chí truyền thông tăng cường hơn nữa.
Trong công tác tuyên truyền, hướng dẫn quy định về vệ sinh an toàn lao động trên tất cả các lĩnh vực.